Bộ Xây dựng vừa hoàn thiện dự thảo vốn đầu tư xây dựng 1 km đường cao tốc theo quy mô, yêu cầu kỹ thuật và điều kiện thực tế hiện nay cho từng đoạn đường.
Dự kiến định mức này sẽ được phê duyệt và áp dụng vào năm 2025.
Đây là một trong những nội dung quan trọng trong việc thực hiện đề án hoàn thành hệ thống định mức giá xây dựng do Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Sau hơn một năm thực hiện đề án đã có hơn 1.000 định mức lạc hậu được loại bỏ, sửa đổi hơn 3.000 định mức.
Bổ sung hơn 2.000 định mức mới, góp phần nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, chống thất thu, lãng phí trong đầu tư công.
Mới đây, Bộ Xây dựng cũng đã bổ sung dự án PPP thuộc đối tượng áp dụng quản lý chi phí đầu tư xây dựng.
Tổng mức đầu tư của dự án sẽ được tính đúng, tính đủ và phù hợp với mặt bằng giá thị trường.
Khắc phục những tồn tại trong báo cáo kiểm toán của các dự án PPP, đặc biệt là dự án BOT giao thông.
Cùng với đó, việc tính toán xuất vốn đầu tư xây dựng 1 km đường cao tốc sẽ giúp cho bộ quản lý chuyên ngành.
Các địa phương có thể đánh giá phê duyệt, quản lý giá, chi phí của các dự án giao thông hiệu quả hơn.
Hạn chế được điều chỉnh giá, đội vốn, thất thoát.